Và Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp tổ chức lễ trao giải cuộc thi Sáng kiến vì cộng đồng năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới dự và phát biểu tại lễ trao giải. Sau.
6 tháng phát động cuộc thi sáng kiến vì cộng đồng, ban tổ chức đã nhận được 177 dự án sáng kiến của các cá nhân tập thể trên toàn quốc.
Qua ba vòng xét duyệt, Hội đồng giám khảo cuộc thi Sáng kiến vì cộng đồng 2015 đã quyết định trao giải cho 11 sáng kiến gồm.
Một giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và 5 giải khuyến khích.
Phát biểu tại lễ trao giải, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao hiệu quả, tác động xã hội hoạt động của cuộc thi.
Không chỉ nhằm tôn vinh các nhà khoa học và thành tựu khoa học công nghệ, tuyên truyền, phổ biến tri thức khoa học.
Mà còn nâng cao nhận thức và khơi dậy niềm tự hào về trí tuệ Việt Nam.
Tinh thần đam mê lao động sáng tạo trong các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ Việt Nam.
Qua đó, góp phần kết nối, tăng cường, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc vì sự phát triển bền vững của quốc gia.
Cũng vào ngày hôm qua, lực lượng công an một số các địa phương đã long trọng tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2015 và triển khai công tác năm 2016.
Tại Quảng Bình, với khẩu hiệu chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, trong năm qua, lực lượng công an tỉnh đã góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Và đảm bảo tốt trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Để tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, Công an tỉnh Quảng Bình đã cụ thể hóa chương trình công tác công an năm 2016.
Với 3 mục tiêu, 6 nhiệm vụ giải pháp nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn.
Làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với những thành tích đã đạt được năm 2015, Công an tỉnh Quảng Bình được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua.
Nhiều lượt tập thể và cá nhân được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình tặng cờ thi đua, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và các cấp trong công tác chiến đấu.
Còn tại Bắc Kạn, hội nghị đã đánh giá trong năm 2015, an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh tiếp tục giữ vững và ổn định.
Những vấn đề liên quan đến an ninh chính trị đều được phát hiện và giải quyết kịp thời.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, phạm pháp hình sự giảm cả số người và số vụ so với năm 2014.
Về triển khai công tác năm 2016, Công an tỉnh Bắc Kạn tăng cường công tác quản lý an ninh nông thôn, xuất nhập cảnh, an ninh mạng.
Ngăn chặn xử lý hoạt động khai thác, vận chuyển, chế biến khoáng sản, lâm sản trái phép, đồng thời đấu tranh triệt đề với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm cơ bạc tại khu vực giáp danh trên địa bàn huyện Chợ Mới.
Tại Sơn La, hội nghị cũng đã tổng kết trong năm 2015, lực lượng công an tỉnh đã thực hiện có hiệu quả các biện pháp công tác công an.
Đặc biệt coi trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, sâu sát cơ sở, chủ động tham mưu phối hợp giải quyết có hiệu quả địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tiếp tục kiên trì mục tiêu hành động, chủ động sâu sát cơ sở, kỷ cương đoàn kết, trách nhiệm hiệu quả.
Trong năm 2016, lực lượng công an tỉnh Sơn La đảm bảo an ninh trật tự một cách chủ động, kịp thời, toàn diện.
Bên cạnh đó, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, tăng cường quản lý cán bộ, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Với chiến công năm 2015, Bộ Công an đã tặng cờ thi đua xuất sắc cho lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Chủ tịch nước đã trao tặng huân chương quân công hạng 3, huân chương chiến công các hạng, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Tổng cục Chính trị tặng bằng khen, cờ thi đua xuất sắc cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.
Từ việc vận động xã hội hóa, phường Phương Sài, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã lắp đặt được gần 30 chiếc camera theo dõi an ninh trong các khu dân cư, tạo hiệu quả tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đây có thể coi là một cách làm mới trong việc huy động các nguồn lực từ nhân dân tham gia công tác phòng chống tội phạm tại địa bàn cơ sở.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hình ảnh đối tượng trộm cắp tại một con hẻm trên đường Trần Quý Cáp, phường Phương Xài, thành phố Nha Trang được camera ghi lại, nhanh chóng phân tích và tổ chức lực lượng truy xét.
Công an phường Phương Xài đã truy bắt được đối tượng, thu hồi tang vật là chiếc TV LCD, trả lại cho gia đình anh Nguyễn Phan Đức Lập, trú ở hẻm số 11 đường Trần Quý Cáp.
Lúc đó thì mới đầu mới cảm ơn nhờ mấy anh là cảm ơn cái camera rất là nhiều, tìm lại giúp gia đình tìm lại được cái tài sản nó mất.
Thông qua các mắt camera quan sát ở trên địa bàn, chúng tôi có thể kịp thời ngăn chặn những vụ việc hoặc là những đối tượng có biểu hiện.
Trộm cắp hoặc là những cái vụ việc xảy ra gây mất an ninh trật tự.
Phát hiện được một số các vụ trộm cắp, cướp giật tài sản và bắt được đối tượng và thu hồi tài sản trả về cho người bị hại.
Giữa năm 2015, phường Phương Xài lắp đặt thêm 8 chiếc camera nhằm phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự ở những khu vực tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Qua đánh giá hiệu quả, đến nay toàn phường đã tổ chức lắp đặt được 28 camera ở 4 trên 10 tổ dân phố.
Điều đáng chú ý, trong tổng số gần 90 triệu đồng kinh phí lắp đặt thì có hơn 70 triệu đồng là do hàng trăm hộ dân trong phường tự nguyện đóng góp xây dựng.

Với hệ thống camera đã được lắp đặt.
Giúp công an phường và bảo vệ dân phố theo dõi, quản lý địa bàn 24 trên 24 giờ trong ngày.
Qua đó, số vụ việc ảnh hưởng đến an ninh trật tự giảm hơn một nửa so với trước.
Việc triển khai lắp đặt camera trên địa bàn phường Phương Sài được nhân dân tích cực ủng hộ khi mà hiệu quả thu được từ việc làm này đã được người dân thấy rõ.
Hy vọng những mô hình an ninh hiệu quả như thế này sẽ được triển khai áp dụng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên nhiều địa phương trong cả nước.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đây là nhóm đối tượng đánh bạc theo hình thức đá độ gà ăn tiền, trong đó Lộc và Phát được thuê làm trọng tài với giá 10% tiền thắng cuộc.
Mỗi độ số tiền cá cược từ 2 đến 3 triệu đồng.
Sòng đá gà trên hoạt động gần một tháng nay nhưng thường xuyên thay đổi địa điểm, gây khó khăn cho quá trình theo dõi của các trinh sát.
đến cuối tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Các trinh sát hình sự công an quận 11 bất ngờ ập đến trước số nhà 349/177 Lê Đại Hành, phường 13 quận 11 bắt quả tang khi nhóm đối tượng trên đang say sưa sát phạt.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến việc đá gà ăn tiền và hàng chục chiếc xe máy của những người tham gia.
Sau khi sàng lọc, công an tạm giữ 6 nghi can, những người còn lại được cho tại ngoại, lập hồ sơ xử lý sau. Đồ gà hay rồi đánh.
Cũng vào ngày 4 tháng 1, Công an tỉnh Bến Tre đã bắt giữ Nguyễn Thanh Long, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là đối tượng truy nã với hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đầu tháng 1 năm 2015, Long cùng đồng bọn rủ nhau đến công trình xây dựng trường tiểu học Sơn Đông.
Thuộc xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, trộm 33 cây sắt đem bán lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Long.
Nhưng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 4 tháng 1 năm 2016, Long bị cơ quan chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Thưa quý vị, liên quan đến tình trạng ô nhiễm ở bãi rác Khánh Sơn, Đà Nẵng mà chúng tôi đã phản ánh ở bản tin trước.
Thì mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu các đơn vị liên quan thực hiện các biện pháp xử lý.
Không để phát sinh mùi hôi ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân tại khu vực xung quanh.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng, công ty cổ phần môi trường Việt Nam.
Tiếp tục triển khai thực hiện các biện pháp xử lý môi trường nhằm đảm bảo vệ sinh môi trường cảnh quan tại khu vực này.
Đặc biệt tuyệt đối không để phát sinh mùi hôi ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân tại khu vực xung quanh.
Đồng thời giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Thường xuyên kiểm tra đôn đốc, chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan nghiên cứu phương án thu gom.
Xử lý triệt để nước dỉ rác phải phát sinh tại bãi rác và phương án xử lý khí thải phát sinh từ hoạt động của lò đốt rác.
Đảm bảo xử lý đạt quy chuẩn trước khi xả thải ra môi trường.
Giao Sở Xây dựng nghiên cứu phê duyệt quy hoạch chi tiết dự án đầu tư xây dựng khu liên hợp xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Công nghiệp và chất thải nguy hại tại bãi rác Khánh Sơn giai đoạn 2.
Đảm bảo khoảng lùi và khoảng cách ly theo đúng quy định, không gây ảnh hưởng về môi trường và cảnh quan. Thưa quý vị và các bạn, trong các bản tin gần đây của chúng tôi đã thường xuyên đề cập đến thực trạng ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt nghiêm trọng diễn ra ở một số quận huyện ngoại thành của thủ đô Hà Nội. Có những địa phương đã kêu cứu.
Nhiều năm nay, thậm chí cũng đã có những dự án cải thiện nguồn nước, nhưng người dân vẫn mòn mỏi chờ đợi nguồn nước sạch. Đây cũng là một trong những bất cập trong giải quyết nguồn nước bị ô nhiễm hiện nay. Đây là những hình ảnh về nguồn nước bị ô nhiễm mà nhóm phóng viên INTV ghi hình cách đây không lâu.
Tại thôn Lũng Vị, xã Đông Phương Yên, Chương Mỹ, Hà Nội.
Và cũng với nguồn nước này, người dân đã phải sử dụng cho sinh hoạt, ăn uống hàng chục năm nay.
Theo thống kê, trong 10 năm đã có gần 50 người làng Lũng Vị qua đời vì căn bệnh ung thư quái ác.
Theo chính quyền địa phương, một trong những nguyên nhân dẫn đến nguồn nước bị ô nhiễm là do các làng nghề xung quanh.
Nhưng việc giải quyết cũng khó bởi còn liên quan đến các xã bên cạnh. Ở cái thôn Lũng Vị hiện nay thì chúng tôi thấy khó khăn nhất là một số cái doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng như một số doanh nghiệp ở xã bạn lân cận có xả nước chất thải.
Các cái hộ kinh doanh cũng như hộ sản xuất và một số cái công ty doanh nghiệp của các xã bạn lân cận để ra khỏi cái khu trung tâm, đấy là một cái điều khó khăn đối với chúng tôi.
Chịu chung cảnh nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm là người dân xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức.
Sau nhiều năm nỗ lực kiến nghị, họ cũng được đền đáp bằng việc một nhà máy xử lý nước thải đã ra đời nhưng vẫn trên giấy.
Và sau nhiều năm, dự án mới bắt đầu được khởi công. Và cũng chẳng ai biết bao giờ mới xong.
Đây chỉ là hai trong số những xã chịu ảnh hưởng ô nhiễm môi trường từ các làng nghề. Hiện.
Trên địa bàn Hà Nội, lượng nước thải sinh hoạt của 274 nhà máy xí nghiệp, gần 1.000 cơ sở dịch vụ hợp tác xã thủ công nghiệp.
Hơn 3.000 tổ sản xuất và sinh hoạt đều chủ yếu xả trực tiếp ra sông Hồ mà không qua xử lý.
Nhiều nơi, nguồn nước bị nhiễm các chất như amoni và asem chiếm tỷ lệ cao.
Thấy rằng là các nhiều thông số đã bị ô nhiễm vượt quá cái quy chuẩn cho phép.
Thì dựa đó trên cái đó thì chúng ta có thể kết luận được rằng là cái môi trường nước mặt đã bị ô nhiễm.
Môi trường nước ngập, nước ngầm cũng đã có nơi bị ô nhiễm.
Và rõ ràng là từ người ta lấy từ những cái đó đó người ta đưa vào những cái khu xử lý.
Thì rõ ràng là hoặc là nó vượt quá cái khả năng xử lý của các cái nhà máy.
Hoặc là như vậy thì nếu mà không xử lý thì rõ ràng là sẽ bị ô nhiễm.
Quay trở lại câu chuyện xử lý nguồn nước ở làng Đông Phương Yên, Chương Mỹ, Hà Nội.
Những gì mà chính quyền ở đây làm là kêu gọi doanh nghiệp đầu tư hỗ trợ giếng khoan như thế này.
Theo người dân, một giếng khoan như thế này khoảng hơn 100 triệu.
Người dân cũng cho rằng nếu giếng khoan này đi vào sử dụng thì vẫn không đáp ứng được nguồn nước sạch.
Nếu như thế này không rất thời gian cũng không được đảm bao lâu sẽ.
Thứ nhất là không đảm bảo nguồn cung cấp nước.
Cái thứ hai nữa là cái vấn đề cái lọc.
Thì bây giờ các anh làm xong đi, các anh để lại cho dân chúng tôi như thế này.
Đấy, thế đến khi nào đấy các anh hứa là về.
Thế nhưng tôi hỏi rằng là cái việc cái nguồn nước này.
24 mét này nó có đảm bảo cho hay không.
Trách nhiệm của người đứng đầu đã được nhắc đến trong nhiều quy định.
Việc các làng ung thư được công bố ngày càng nhiều gắn với sự ô nhiễm nguồn nước trầm trọng.
Khiến chúng ta không khỏi lo lắng đến hệ lụy của nó.
Nước sinh hoạt là nhu cầu thiết yếu của con người.
Và trong lúc chờ đợi các cấp chính quyền đưa ra giải pháp để giải quyết vấn đề này.
Thì người dân vẫn phải hàng ngày hứng chịu ô nhiễm.
Vẫn phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo vệ sinh như vậy.
Có lẽ họ đang rất cần tiếng nói và trách nhiệm.
Từ chính quyền cơ sở.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định trích 130 tỷ đồng.
Từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2015.
Để hỗ trợ 10 tỉnh thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ dân sinh.
Và khắc phục cơ sở hạ tầng thiết yếu bị thiệt hại.
Do bão số 3 và mưa lũ từ tháng 9 đến đầu tháng 10 năm 2015.
10 tỉnh được Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ gồm Cao Bằng 15 tỷ đồng.
Điện Biên 10 tỷ đồng, Hà Giang 15 tỷ đồng, Tuyên Quang 10 tỷ đồng.
Hòa Bình 10 tỷ đồng, Vĩnh Phúc 10 tỷ đồng, Ninh Bình 10 tỷ đồng.
Thanh Hóa và Nghệ An 15 tỷ đồng, Quảng Nam 20 tỷ đồng.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ cũng giao Bộ Tài chính xuất cấp.
Không thu tiền 20 tấn hạt giống rau các loại từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho tỉnh Thanh Hóa để hỗ trợ nhân dân vùng bị ảnh hưởng mưa lũ khôi phục sản xuất.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sử dụng số vốn được ngân sách trung ương hỗ trợ và nguồn vốn dự phòng ngân sách trung ương.
Tại các địa phương, các nguồn hợp pháp khác để khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Chịu trách nhiệm quản lý sử dụng số kinh phí trên, bảo đảm đúng mục đích đối tượng.
Và theo đúng quy định hiện hành, báo cáo việc phân bổ và kết quả thực hiện.
Về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, luật căn cước công dân do Quốc hội khóa 13 ban hành vào ngày 20 tháng 11 năm 2014.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, công an các địa phương trên cả nước.
Đã triển khai thực hiện công tác cấp quản lý thẻ căn cước công dân.
Phóng viên ANTV đã có mặt tại tỉnh Quảng Ninh để ghi nhận công tác cấp thẻ căn cước.
Cho người dân trên địa bàn.
Ghi nhận tại điểm cấp căn cước công dân phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an Quảng Ninh.
Ngay từ đầu giờ sáng, đã có hàng chục người dân đến làm thủ tục cấp mới.
Và đổi từ chứng minh nhân dân sang thẻ căn cước công dân.
Thống kê trên địa bàn toàn tỉnh, trong ngày đầu tiên tiến hành cấp thẻ căn cước công dân.
Đã tiếp nhận và xử lý 425 hồ sơ.
Hầu hết các trường hợp đều được cán bộ chiến sĩ đơn vị hướng dẫn tận tình.
Và giải quyết thủ tục nhanh gọn.
Của quy định của Chính phủ là hôm nay là ngày đầu tiên mà Công an tỉnh Quảng Ninh.
Triển khai cái căn cước công dân.
Chúng mình cũng rất là hồ hởi đến và đầu tiên là đến cảm nhận đầu tiên là được một cái sự giúp đỡ.
Và hướng dẫn rất tận tình của công an tỉnh Quảng Ninh.
Về cái phòng mà cấp cái căn cước công dân.
Đã được anh em cấp hướng dẫn chi tiết và rất thuận lợi.
Theo luật căn cước công dân, tất cả công dân Việt Nam từ 14 tuổi trở lên.
Sẽ được cấp thẻ căn cước 12 số.
Đây là giấy tờ tùy thân thể hiện thông tin cơ bản về lai lịch.
Nhận dạng của công dân Việt Nam.
Được sử dụng trong các giao dịch trên lãnh thổ Việt Nam.
Thẻ căn cước công dân sẽ được sử dụng thay thế cho việc sử dụng hộ chiếu.
Trong trường hợp Việt Nam và nước ngoài.
Ký kết điều ước hoặc thỏa thuận quốc tế.
Cho phép công dân các nước ký kết được sử dụng thẻ căn cước công dân.
Hay cho việc sử dụng hộ chiếu trên lãnh thổ của nhau.
Pháp luật trước đây quy định thời hạn sử dụng đối với chứng minh nhân dân là 15 năm kể từ ngày cấp.
Tuy nhiên thì để giảm bớt việc cấp đổi như trước đây.
Thì luật căn cước công dân quy định là thẻ căn cước công dân.
Chỉ phải đổi khi công dân đủ 25 tuổi, đủ 40 tuổi và đủ 60 tuổi.
Đồng thời, luật cũng quy định thẻ căn cước công dân được cấp đổi, cấp lại.
Trong thời hạn 2 năm trước tuổi quy định nêu trên.
Thì vẫn có giá trị sử dụng đến độ tuổi đổi thẻ tiếp theo.
Để tạo điều kiện cho nhân dân.
Người dân không phải nộp lệ phí trong các trường hợp khi cấp thẻ căn cước công dân lần đầu.
Đổi thẻ căn cước công dân khi đến tuổi đổi thẻ theo quy định của pháp luật.
Hoặc có sai sót về thông tin trên thẻ.
Của cơ quan quản lý căn cước công dân.
Thủ tục cấp mới thẻ căn cước công dân cũng rất đơn giản.
Khi người dân chỉ cần mang hộ khẩu và chứng minh thư nhân dân.
Cũng theo luật căn cước công dân năm 2014.
Chứng minh nhân dân 12 số hay chứng minh nhân dân 9 số.
Được cấp trước ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn theo quy định.
Khi công dân có yêu cầu thì được đổi sang thẻ căn cước công hàng ngày trên kênh truyền hình Công an Nhân dân. Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số bài báo đáng chú ý.
bắt đầu từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười sáu
Người bệnh có thể bảo hiểm y tế được quyền khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tại bất cứ cơ sở y tế nào từ tuyến huyện trở xuống.
Trong cùng một tỉnh, thành phố mà không cần giấy chuyển viện.
Việc thông tuyến khám chữa bệnh như vậy giúp năng lực quyền được lựa chọn của người bệnh.
Thay vì bắt buộc phải đến khám chữa bệnh từ nơi đăng ký bảo hiểm y tế ban đầu như trước đây.
Bên cạnh đó, trường hợp người tham gia bảo hiểm y tế đi công tác.
Học tập, làm việc lưu động hoặc tạm trú dưới 12 tháng tại địa phương khác.
Thì được khám bệnh chữa bệnh tại cơ sở khám bệnh chữa bệnh trên địa phương đó.
Tương đương với tuyến của cơ sở khám bệnh chữa bệnh ban đầu ghi trên thẻ bảo hiểm y tế.
Tiến sĩ Lưu Thị Liên, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho rằng.
Việc thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế như trên là quy định quan trọng.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho người tham gia bảo hiểm y tế được tiếp cận các dịch vụ y tế chất lượng.
Đồng thời là yếu tố để thúc đẩy các bệnh viện, các phòng khám cùng hạng trên địa bàn tỉnh.
Tăng cường chất lượng dịch vụ.
Lý do bởi các bệnh viện huyện nếu không thay đổi, không nâng cao chất lượng.
Thì bệnh nhân bảo hiểm y tế sẽ tự rời bỏ họ mà đi sang bệnh viện khác.
Không còn chịu bất cứ một rào cản nào về thủ tục, quyền lợi của bảo hiểm y tế như trước.
Cùng quan điểm với bà Liên, ông Vũ Xuân Bằng, Phó trưởng ban thực hiện chính sách bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho rằng nếu các bệnh viện không nỗ lực thay đổi nâng cao chất lượng.
Thì sẽ không thể giữ được bệnh nhân và như thế sẽ mất nguồn thu.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Truy nã đối tượng Lê Thành Nhung, sinh năm 1960.
Nơi đăng ký thường trú.
Khu tập thể D3 Trường Sơn, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Can tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Quyết định truy nã số 22 ngày 10 tháng 7 năm 2009.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Lê Văn Ưới, họ tên mẹ Võ Thị Em.
Truy nã đối tượng Bùi Thanh Tiên, sinh năm 1983.
Nơi đăng ký thường trú, thị trấn Cam Đức, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Can tội trộm cắp tài sản.
Quyết định truy nã số 11 ngày 29 tháng 9 năm 2009.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Bùi Trúc, họ tên mẹ Nguyễn Thị Yên.
Truy nã đối tượng Mai Văn Hải, sinh năm 1980.
Nơi đăng ký thường trú, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Can tội, không chấp hành án.
Quyết định truy nã số 13 ngày 16 tháng 10 năm 2009.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Mai Văn Thận, họ tên mẹ Nguyễn Thị Lữ.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên.
Hoặc biết thông tin có liên quan về các đối tượng.
Báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
Địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại sáu mươi chín hai trăm mười sáu sáu mươi bảy di động chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
946 314 429 hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp tin.